Chiều ngày 17 tháng 10, sau 4 ngày xét xử, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Giang đã nêu quan điểm luận tội.
Và đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt tổng cộng 22 năm tù cho các bị cáo trong vụ án gian lận điểm thi tại Hà Giang.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Giang đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Hoài.
Nguyên trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo mức án 8 đến 9 năm tù.
Đề nghị tuyên phạt bị cáo Vũ Trọng Lương, nguyên Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo mức án 7 đến 8 năm tù vì tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đối với nhóm bị cáo phạm tội lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Triệu Thị Chính, nguyên Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Bị cáo Lê Thị Dung, Công an tỉnh Hà Giang, mức án từ 2 năm đến 2 năm 6 tháng tù giam.
Đề nghị tuyên phạt bị cáo Phạm Văn Khuông, nguyên Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo, 1 năm 6 tháng tù cho hưởng án treo.